Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Sau một ngày xét xử, chiều qua, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Sinh năm 1978, trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa, 9 năm tù.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo bản án sơ thẩm, từ ngày 16 tháng 11 năm 2017 đến ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu, bài viết.
Có nội dung nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trang còn trả lời phỏng vấn trên truyền thông nước ngoài.
Với nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của nhà nước, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Trang đã móc nối và nhận tài trợ từ các đối tượng phản động của Voice.
Một tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Hoạt động chống phá của bị cáo Phạm Thị Đoan Trang gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến an ninh trật tự.
Gây bức xúc phẫn nộ trong dư luận và nhân dân.